Thủ tướng Anh Boris Johnson tuyên bố ông sẽ đưa ra quyết định về vai trò của công ty Trung Quốc Huawei trong xây dựng mạng 5G tại nước Anh mà không gây ảnh hưởng tới an ninh của quốc gia.
Hãng tin Reuters cho biết ông Johnson dự kiến sẽ đưa ra quyết định về vai trò của Huawei trong ngày 28 tháng 1, nhưng đang chịu sức ép mạnh từ phía Mỹ với lý do công ty Trung Quốc này có thể gây tổn hại tới các bí mật của Anh.
Thủ tướng Johnson cho rằng vẫn có cách để người tiêu dùng và doanh nghiệp Anh được tiếp cận với công nghệ mới mà không làm ảnh hưởng tới mối quan hệ an ninh với liên minh tình báo Five Eyes do Mỹ dẫn đầu.
Huawei hiện là nhà sản xuất thiết bị viễn thông lớn nhất thế giới, trong đó có mạng 5G.
Mỹ cho rằng thiết bị của Huawei có thể là công cụ do thám tại các công ty và chính phủ phương Tây nên hối thúc các đồng minh tránh xa công ty Trung Quốc này.
Tuy nhiên, Huawei đã nhiều lần bác bỏ cáo buộc.